Lực lượng chức năng đã tiến hành tháo gỡ và phá hủy thành công quả bom nặng 180 kg sót lại từ thời kỳ chống Mỹ tại phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, quả bom nặng 180 kg dài 1,5 mét được ông Nguyễn Văn Sương ở khối 7, phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai phát hiện trong quá trình cải tạo lại đầm nuôi tôm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công binh thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An phối hợp với Ban Chỉ huy Quân sự thị xã Hoàng Mai đã xây dựng kế hoạch điều động cán bộ chiến sĩ kịp thời xử lý.
Sau khi trục vớt và di chuyển an toàn đến vị trí đồi tranh thuộc khối Tân Hùng, phường Quỳnh Thiện, lực lượng chức năng đã tiến hành hủy bom theo quy định.